Hiện cả nước có khoảng 55.800 đơn vị sự nghiệp công lập, tính đến cả cấp xã với 2,5 triệu viên chức.
Riêng khối các bộ hiện có hơn 5.000 đơn vị sự nghiệp công lập. Tuy con số rất lớn nhưng vẫn thiếu.
Và chất lượng dịch vụ chưa bảo đảm, thu nhập của đa phần viên chức lao động là thấp.
Đây là bức tranh về thực trạng của khối các đơn vị sự nghiệp công lập được đưa ra tại hội thảo.
Đóng góp ý kiến, hoàn thiện dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về tiêu chí.
Danh mục ngành, lĩnh vực thực hiện chuyển đổi sở hữu và sắp xếp tổ chức lại đơn vị sự nghiệp công lập vừa được tổ chức.
Hiện nay, ngân sách chi cho khối đơn vị sự nghiệp công lập chiếm phần lớn trong chi thường xuyên hàng năm của quốc gia.
Do đó, việc xem xét có cần tiếp tục duy trì hay chuyển đổi sở hữu cho khu vực tư nhân tham gia vào là điều cấp thiết.
Con số được Cục Phát triển Doanh nghiệp Bộ Kế hoạch và Đầu tư đưa ra qua thống kê hàng năm.
Là Bộ Công Thương có trên 50 đơn vị sự nghiệp công lập.
bộ công thương có trên năm mươi đơn vị sự nghiệp công lập với kinh phí ngân sách chi ra năm hai nghìn mười năm gần chín trăm linh tỷ đồng
Bộ Giao thông Vận tải hơn 400 tỷ đồng, Hà Nội hơn 6.000 tỷ đồng, Phú Thọ 1.500 tỷ đồng.
Từ năm 2011, Bộ Chính trị đã ban hành kết luận số 37, trong đó có chủ trương thực hiện thí điểm góp vốn cổ phần.
Để thành lập mới đơn vị sự nghiệp công lập, các đơn vị trực thuộc tập đoàn, tổng công ty.
Việc cổ phần hóa các đơn vị sự nghiệp công lập đã bắt đầu thực hiện từ năm 2000.
3 năm qua đã cổ phần hóa được 16 đơn vị sự nghiệp công lập, nhưng chủ yếu là các đơn vị sự nghiệp kinh tế.
Từ cơ chế chính sách, chủ trương chung của Đảng, Nhà nước cũng như từ thực tiễn.
Thủ tướng đã giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với các bộ ngành nghiên cứu trình Thủ tướng.
Dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về tiêu chí, danh mục phân loại dễ sắp xếp các đơn vị sự nghiệp công lập.
Tại hội thảo, các đại biểu đã góp ý vào dự thảo, đánh giá các tiêu chí danh mục Bộ Kế hoạch và Đầu tư đưa ra, những nội dung cần sửa đổi phù hợp cho từng lĩnh vực.
Khả năng xã hội hóa mà thực chất là hình thức cổ phần hóa, tính khả thi và những tác động xã hội khi cổ phần hóa, các cơ chế cần có khi sắp xếp cổ phần hóa các đơn vị sự nghiệp.